Vào khoảng 18 giờ ngày 6 tháng 7, lực lượng chức năng ở Thanh Hóa đã dập tắt vụ cháy rừng ở xã Châu Lộc, huyện Hậu Lộc.
Trước đó, khoảng 13 giờ cùng ngày, phát sinh lửa cháy rừng gần khu vực đền Hàn Sơn ở xã Châu Lộc, huyện Hậu Lộc.
Huyện Hậu Lộc huy động khoảng 500 người gồm lực lượng dân quân, kiểm lâm, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Mang theo thiết bị, phương tiện tham gia chữa cháy rừng.
Riêng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 3 điều động 3 xe chữa cháy chuyên nghiệp cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng tiếp cận hiện trường, tổ chức chữa cháy rừng.